Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại ký túc xá trường cao đẳng kỹ thuật Cao Thắng.
Nằm cạnh Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình Tp Hcm khiến nhiều người dân và bệnh nhân phải di tản.
Theo các nhân chứng cho biết, khoảng hơn 10 giờ sáng nay, khói lửa bất ngờ bùng lên dữ dội.
Tại tầng 4 ký túc xá trường cao đẳng kỹ thuật Cao Thắng nằm trên đường Trần Hưng Đạo.
Quận 5, tp hcm. Lửa nhanh chóng ảnh hưởng lên các tầng trên và có nguy cơ lan rộng.
Đặc biệt bên cạnh ký túc xá là bệnh viện chấn thương chỉnh hình.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm đã điều động 13 xe chuyên dụng của nhiều đơn vị.
Và gần 80 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy từ nhiều hướng.
Đồng thời triển khai công tác cứu nạn cứu hộ, giải cứu 28 người xuống đất an toàn.
Theo cảnh sát, diện tích cháy chỉ có 14 m hai tại một căn phòng ở tầng 4.
Vật liệu cháy là đồ đạc sinh hoạt, khói lửa gây cháy xém một căn phòng ở tầng trên.
Vụ hỏa hoạn được dập tắt sau gần 30 phút, hiện nguyên nhân và thiệt hại đang tiếp tục được điều tra làm rõ.